Hôm nay tại Công an tỉnh Hưng Yên, đoàn kiểm tra của Đảng ủy Công an Trung ương do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Hưng Yên.
Nhằm kiểm tra đánh giá kết quả thực hiện kết luận số 44 ngày 22 tháng 1 năm 2019 của Ban Bí thư khóa 12.
Về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 09 của Ban Bí thư khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn 2019-2022.
Phát biểu kết luận tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao những kết quả triển khai.
Thực hiện kết luận số 44 giai đoạn 2019-2022 tại tỉnh ủy Hưng Yên.
Trong đó, Tỉnh ủy Hưng Yên đã bám sát và triển khai theo 6 nội dung yêu cầu của Ban Bí thư đề ra.
Trong kết luận số 44 và 7 nhiệm vụ trọng tâm trong chỉ thị số 09.
Với nhiều kết quả nổi bật.
Công tác tuyên truyền, giáo dục, vận động nhân dân chấp hành pháp luật, tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được các cấp các ngành quan tâm thực hiện.
Với nhiều hình thức, nội dung, phương pháp tuyên truyền phong phú, đa dạng.
Thời gian tới, để nâng cao hơn nữa hiệu quả việc thực hiện kết luận số 44 trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Tỉnh ủy Hưng Yên tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm gồm tập trung nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân và thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành của chính quyền và sự tham mưu của lực lượng công an.
Đổi mới sự lãnh đạo của Đảng trong xây dựng và phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phù hợp với đặc điểm và tiến trình phát triển của địa phương.
Đổi mới công tác phát triển phong trào và các mặt công tác công an.
Chú trọng xây dựng lực lượng công an theo tinh thần nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Quan tâm đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất cho lực lượng công an xã, thị trấn chính quy.
Công an xã bán chuyên trách, góp phần nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo.
Chính phủ thường kỳ tháng 2 để thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 2 và 2 tháng đầu năm 2024.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã thông tin làm rõ thêm một số vấn đề dư luận quan tâm.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã thông tin về việc cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Mới đây ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Nguyên Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình bị xét hỏi đấy thì ông Ca tỏ ra là hợp tác với cơ quan điều tra.
Và ông Ca khai là đã nhận tiền của doanh nhân.
Nhưng không hoặc là chưa tác động đến cá nhân hoặc cơ quan chức năng nào để chạy án.
Và ông Ca đã nộp lại toàn bộ số tiền 35 tỷ đồng.
Hiện nay thì cơ quan điều tra của Công an tỉnh Quảng Ninh thì đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ các hành vi tội phạm của các bị can và những người liên quan.
Liên quan đến vụ án tại các trung tâm đăng kiểm trong thời gian vừa qua.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, công an 28 địa phương đã khởi tố 42 vụ án.
Khám xét 62 trung tâm đăng kiểm, 4 chi cục đăng kiểm, khởi tố 379 bị can về 7 tội danh.
Thứ nhất là môi giới hối lộ, thứ hai là đưa hối lộ.
Thứ ba là nhận hối lộ. Thứ tư là giả mạo trong công tác.
Thứ năm là sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng các công cụ, thiết bị, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Thứ sáu là xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Và thứ bảy là che giấu tội phạm.
Theo tôi nhận định là cái số mà bị can chắc chắn sẽ không dừng ở con số gần 400 bị can này.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, ngoài vấn đề đăng kiểm xe cơ giới.
Bộ Công an đánh giá mảng kiểm định phương tiện nội thủy cũng có rất nhiều vấn đề.
Mảng kiểm định phương tiện hoán cải có rất nhiều tiêu cực.
Công an các địa phương bắt đầu đi sâu vào hai lĩnh vực này.
Liên quan đến vấn đề bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, trước sự vào cuộc quyết liệt của lãnh đạo chính phủ và Bộ Công an.
Theo báo cáo từ các địa phương, 2 ngày qua, cơ bản người dân không còn phàn nàn việc đòi sổ hộ khẩu, chứng nhận cư trú.
Mỗi ngày có vài trăm nghìn các cái giao dịch như thế.
Thì rõ ràng hoặc là hơn, thì rõ ràng là trong cái số đấy thì cũng có những cái trục trặc.
Tức là trong số báo chí phản ánh ấy.
Thì nếu mà so với tỷ lệ với cái số người đi làm các cái dịch vụ công, hành chính công thì nó rất nhỏ.
Nhưng rõ ràng là nó cũng ảnh hưởng.
Làm phiền đến người dân thì Bộ Công an cũng đã có những cái nhắc nhở rất là nghiêm khắc, có những biện pháp để giải tỏa.
Về vấn đề phát ngôn trên không gian mạng, rút ra từ vụ việc bà Nguyễn Phương Hằng và một số bị can mới bị khởi tố.
Trung tướng Tô Ân Sô.
Khuyến cáo mọi công dân đều có quyền tự do ngôn luận và các quyền tự do dân chủ khác được pháp luật quy định.
Tuy nhiên, việc phát ngôn, bình luận, chia sẻ, đăng tải thông tin phải theo quy định pháp luật.
Không sử dụng các ngôn từ gây thù hằn, kích động, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức.
Nếu lợi dụng các quyền đó sẽ bị xử lý theo pháp luật.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2023 diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tối nay, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ tin báo cướp.
Tại phòng giao dịch Phú Lợi của ngân hàng Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 h 30 chiều ngày hôm nay.
Hai đối tượng bịt kín mặt, đội mũ, mặc áo khoác tối màu, chạy xe máy đến phòng giao dịch Phú Lợi của Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển.
Sau đó giả là khách vào trong ngân hàng.
Một trong hai đối tượng đã cầm súng đe dọa nhân viên ngân hàng, bảo vệ và những người có mặt ở phòng giao dịch, buộc đưa tiền.
Theo đại diện ngân hàng, do các tài sản đều đã được cất giữ an toàn nên hai tên cướp không cướp được gì nên tẩu thoát khỏi hiện trường bằng xe gắn máy.
Công an cũng đã có mặt ngay sau đó để thu thập thông tin, hình ảnh camera, truy tìm đối tượng.
Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng biên phòng vừa triệt phá thành công chuyên án bắt một đối tượng thu gần 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại địa phận thôn Miệt Củ, xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Võ Quyết Thắng.
chú xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, đang vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình đấu tranh, Thắng thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình và khai nhận trước đó cũng đã tiến hành giao dịch 12.000 viên ma túy tổng hợp với một đối tượng tại khu vực trên.
Hiện biên phòng Quảng Trị đang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với tiểu mục xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam với phần trình bày của biên tập viên Thu Trang.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đáp ứng nhu cầu cấp thiết của cách mạng Việt Nam khi đó.
Đồng thời đặt nền móng lý luận căn bản và định hướng lâu dài cho sự phát triển của văn hóa Việt Nam.
Ngày nay, chúng ta có điều kiện.
Nhìn lại để khẳng định những giá trị trường tồn của bản đề cương này.
Đồng thời có những điều chỉnh, bổ sung, phát triển để phù hợp hơn với bối cảnh mới.
Qua 80 năm triển khai và kiểm nghiệm trong thực tiễn.
Đề cương về văn hóa Việt Nam đã tỏa sáng những giá trị cốt lõi của một văn kiện mang tầm cương lĩnh.
Bản đề cương về văn hóa Việt Nam 1943 do Tổng Bí thư Trường Trinh chấp bút.
Chỉ có 1.500 chữ ngắn gọn, xúc tích nhưng đã tạo nên cả một bước ngoặt lịch sử.
Đây là văn kiện lịch sử có tầm vóc và ý nghĩa đặc biệt quan trọng bởi bản đề cương này đã vạch ra phương hướng phát triển.
Cho nền văn hóa, văn học nghệ thuật, nền tảng tinh thần của quốc gia dân tộc theo ba nguyên tắc: dân tộc, khoa học, đại chúng.
Thời điểm năm 1943 là thời điểm lúc đó cách mạng Việt Nam đang trải qua rất nhiều khó khăn.
Mà chính trong thời điểm ấy thì Đảng ban hành đề cương văn hóa.
Nêu rõ những nguyên tắc xây dựng.
Nền văn hóa cách mạng. Thế rồi đề cương cũng xác định cái vị trí của mặt trận văn hóa như là một bộ phận cấu thành rất quan trọng của cách mạng Việt Nam. Ngày.
Hai tháng 9 năm 1945, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Nhân dân ta từ thân phận nô lệ trở thành người làm chủ đất nước, làm chủ vận mệnh của mình, mở ra kỷ nguyên mới cho dân tộc Việt Nam.
ngày hai tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm nước việt nam dân chủ cộng hòa ra đời
ngày hai mươi bốn tháng mười một năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu hội nghị văn hóa toàn quốc lần thứ nhất được tổ chức tại nhà hát lớn hà nội
Đã đưa ra một định hướng rõ ràng cho cả dân tộc.
Muốn đi con đường cách mạng mới của lịch sử thì phải có nhận thức mới.
Chỉ có văn hóa cách mạng mới đưa nhận thức mới đến với con người mới.
Trải qua 80 năm, trước những biến động không ngừng của bối cảnh lịch sử.
Các yêu cầu phát triển mới liên tục xuất hiện.
Các luận điểm cũng như quá trình chuyển dịch từ ba nguyên tắc dân tộc.
Khoa học và đại chúng của nền văn hóa cách mạng vào xây dựng nền văn hóa tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc trong từng giai đoạn phát triển và hội nhập quốc tế của đất nước.
Đã cho thấy giá trị và tầm ảnh hưởng lớn của đề cương văn hóa Việt Nam.
Với vai trò là một cương lĩnh khởi nguồn cho việc xác lập và hoàn thiện tư duy lý luận về phát triển văn.
Phát triển con người Việt Nam. Sau 80 năm.
Tức là đã qua gần một thế kỷ, đất nước đã có rất nhiều đổi thay.
Khi Đảng ban hành đề cương về văn hóa thì đất nước ta có đến 95% dân số mù chữ.
Nhưng đến nay, 97% dân số biết chữ, trong đó có hàng chục triệu người có trình độ đại học và cao hơn.
Cùng với đó, nền khoa học của chúng ta đã thay đổi từ nền nông nghiệp con trâu cái cày.
Thì hiện nay đã có một nền nông nghiệp xanh và thông minh với nhiều công nghệ mới.
Như vậy, điều kiện kinh tế xã hội này đã khác trước.
Thế nhưng, ba phương châm lớn được đưa ra trong bản đề cương về văn hóa là dân tộc hóa.
Khoa học hóa và đại chúng hóa đã trở thành ba trụ cột cơ bản đảm bảo cho văn hóa Việt Nam phát triển.
Phát huy giá trị cương lĩnh đầu tiên của Đảng về văn hóa.
Trở thành nội dung được đưa ra bàn thảo luận giải tại nhiều hội thảo, tọa đàm khoa học.
Những cuộc bàn luận chuyên sâu được các cấp bộ ngành từ trung ương đến địa phương tổ chức.
Nhân kỷ niệm 80 năm ra đời bản đề cương về văn hóa Việt Nam năm 1943.
Và sau 80 năm, có rất nhiều vấn đề mới được đặt ra đối với văn hóa.

Nhưng ngày hôm nay, chúng tôi xin được trình bày một lát cắt về việc phát huy giá trị của bản cương lĩnh.
Về văn hóa này trong việc xây dựng văn hóa số, con người số hiện nay.